Tin nhanh tối nay là thông tin về vụ 6 người tử vong trong một căn nhà tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Lực lượng công an đang phong tỏa hiện trường, ban đầu xác định được nguyên nhân gây ra vụ việc thương tâm là do ngạt khí CO2. Theo nguồn tin từ lực lượng chức năng, tại hiện trường chưa phát hiện dấu hiệu ẩu đả và hình sự. Nghi ngờ ban đầu do mất điện, gia đình sử dụng máy phát điện, khí CO2 hút vào máy lạnh, gia đình lại đóng kín cửa nên có thể xảy ra vụ việc thương tâm nói trên. Hiện.